Cơn bão số 5 đã đi qua nhưng đến nay huyện miền núi biên giới Tây Giang, tỉnh Quảng Nam vẫn chưa khắc phục xong hậu quả.
Dù đường đã thông, điện đã được cấp phát trở lại, song tình trạng sạt lở của đường giao thông huyết mạch vẫn chưa được khắc phục xong.
Nhất là xây dựng lại cầu treo dân sinh bị nước lũ cuốn trôi.
Huyện Tây Giang đang rất cần sự quan tâm giúp đỡ của nhà nước và cộng đồng để có thể khắc phục được hậu quả.
Thưa quý vị và các bạn, ảnh hưởng của mưa bão của cơn bão số 5 đã gây thiệt hại nặng nề cho huyện miền núi biên giới huyện Tây Giang của tỉnh Quảng Nam.
Đặc biệt là về mặt hạ tầng giao thông đường bộ.
Hiện địa phương này đang rất cần sự chung tay của xã hội để sớm khắc phục tình trạng, nhanh chóng ổn định lại tình hình kinh tế trên địa bàn.
Đợt mưa lũ trong cơn bão số 5 đã đi qua được 20 ngày và cũng là ngần ấy thời gian.
Nhân dân và chính quyền huyện Tây Giang, tỉnh Quảng Nam.
Khẩn trương khắc phục hậu quả thiệt hại.
Song do thiệt hại quá lớn, ước tính gần 270 tỷ đồng, nên những công tác khắc phục chỉ dừng ở Để đáp ứng cái yêu cầu đi lại của bà con dân một cách an toàn nhất trong cái mùa mưa lũ này.
Hiện đã bước vào mùa mưa bão, do vậy huyện Tây Giang và tỉnh Quảng Nam cần có những biện pháp căn cơ để bảo đảm an toàn cho nhân dân.
Trước mắt, địa phương sớm có kế hoạch đầu tư xây dựng lại các cầu treo, đường dân sinh để bảo đảm giao thông được thông suốt.
Việc xây dựng cần được nghiên cứu, tính toán kỹ lưỡng.
Phù hợp với địa hình, địa chất, bảo đảm lâu dài, tránh bị lũ lớn cuốn trôi.